Khách hàng vừa qua, Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã lắp đặt 6 bộ hệ thống năng lượng điện mặt trời áp mái tặng cho 6 trường tiểu học trên địa bàn.
Tổng công suất lắp đặt cho 6 công trình là 22,1 kWp với kinh phí thực hiện là hơn 500 triệu đồng.
Việc lắp đặt này đã giúp cho các trường tiết kiệm được chi phí dành cho sử dụng điện.
Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh cũng phối hợp với các cái nhà cung cấp sản phẩm năng lượng mặt trời áp mái trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Để thực hiện lắp đặt miễn phí.
Bộ hệ thống điện năng lượng mặt trời áp mái cho các cái trường chuyên biệt, đặc biệt là các cái trường khuyết tật.
Trường mầm non trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh với cái mục tiêu đó là giáo dục cho các em học sinh về cái việc mà sử dụng năng lượng sạch, năng lượng tái tạo.
Đồng thời là cũng tuyên truyền cho khách hàng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh về những lợi ích khi mà sử dụng năng lượng mặt trời áp mái.
Bên đơn vị thi công sẽ đấu nối trực tiếp để hàng tháng mình giảm được cái số lượng mà.
Điện năng tiêu thụ bên đó có nghĩa là sẽ giảm được cái chi phí, cái tài chính một tháng cho trường.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương đi đầu về phát triển điện mặt trời lắp mái.
Với ưu điểm giúp hộ gia đình có thể tiết kiệm đến 40% chi phí điện năng tiêu thụ thông thường.
Tính đến nay, đã có hơn 850 khách hàng điện mặt trời lắp mái và đăng ký bán lại điện với tổng công suất 9,53 MWp.
Nếu mà phần còn dư phát lên lưới.
Thì sẽ bán lại cho ngành điện với cái giá dự kiến là 0,9.
Tức là tương đương khoảng 2.086 đồng trên 1 kW.
Và hiện nay thì khách hàng cũng tích cực tham gia trong việc mà lắp đặt cái năng lượng mặt trời áp mái.
Tuy nhiên, hiện mới chỉ có hơn 300 khách hàng được Tổng công ty Điện Thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ nối lưới lắp đặt điện kế hai chiều.
Ghi chỉ số điện năng tiêu thụ và chỉ số điện mặt trời phát ngược lên lưới cho khách hàng.
Và đến nay vẫn chưa thể ký được hợp đồng mua bán điện mặt trời.
Tổng công ty cũng phối hợp để mà ghi nhận cái sản lượng điện mà bán lên lưới điện phát ngược lên lưới điện quốc gia.
Thì hiện nay tổng ty cũng đã trực tiếp trao đổi với các khách hàng về cái khó khăn.
Trong cái việc mà chờ hướng dẫn của Bộ Công Thương và Bộ Tài chính về việc thực hiện các hợp đồng.
Cũng như là thanh toán cái tiền chi phí phát ngược lại lên lưới.
Thì khách hàng cũng thông cảm và chia sẻ với ngành điện thành phố trong cái vấn đề này.
Và cái mục tiêu phấn đấu của năm 2019 sẽ là đặt ra một cái chỉ tiêu đó là phấn đấu là đạt là 80 megawatt peak trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy, sau hơn một năm thực hiện quyết định của chính phủ về việc mua điện mặt trời áp mái của các hộ dân.
Thì các khách hàng sử dụng điện mặt trời vẫn chưa được hưởng lợi từ việc bán điện dư thừa cho ngành điện.
Do vậy vẫn chưa tạo được động lực để khuyến khích.
Người dân sử dụng nguồn năng lượng sạch cũng như góp phần giảm gánh nặng phát triển nguồn cho ngành điện.
Theo các chuyên gia, những khó khăn này còn tồn tại bởi vì chưa có hướng dẫn chính thức.
Về cách thức tính toán bù trừ điện năng tiêu thụ, thuế giá trị gia tăng và phát hành hóa đơn cho khách hàng.
Theo quy định của Bộ Tài chính nên vẫn chưa thực hiện được hợp đồng mua bán.
Hiện nay theo tôi biết là Bộ Tài chính thì họ cho rằng là anh sản xuất điện ra.
Và bán cho lưới.
Đó, tức là một cái hình thức là kinh doanh, và đã kinh doanh thì phải nộp thuế.
Thế thì cái mức thuế là bao nhiêu đó thì chưa thấy quy định.
Nghiên cứu báo cáo Thủ tướng Chính phủ để có thể tách những cái khi mà đối với người sử dụng điện mà làm ra điện.
Và đối với cái thuế, đối với đơn vị bán điện và đơn vị mua điện làm sao nó tách bạch ra.
Ưu thế của nguồn điện từ năng lượng mặt trời là nguồn năng lượng tái tạo vĩnh cửu.
Không bị cạn kiệt như nguồn năng lượng hóa thạch và rất thân thiện với môi trường.
Nếu không sử dụng hết, khách hàng có thể bán phần điện dư thừa cho ngành điện đối với các hệ thống điện mặt trời nối lưới.
Thành phố Hồ Chí Minh rất có tiềm năng phát triển điện mặt trời với hơn 300.000 mái nhà có thể lắp đặt hệ thống điện mặt trời.
Đạt công suất tương đương lượng điện hàng năm tạo ra hơn 17.800 kwh.
Ngành điện thành phố phấn đấu đến năm 2025, sản lượng điện mặt trời đạt khoảng 8,5 MW.
Bên cạnh đó, cũng cần sớm có chính sách tính toán bù trừ điện năng tiêu thụ, thuế giá trị gia tăng và phát hành hóa đơn cho khách hàng.
Để tăng quy mô số lượng của các hệ thống điện mặt trời ở thành phố Hồ Chí Minh.